Các tuyến sông của tỉnh Hải Dương, đặc biệt là các bến đò ngang đã diễn ra khá phổ biến từ lâu. Điều này đã gây ra không ít bức xúc trong dư luận. Thế nhưng cho tới thời điểm này, các cơ quan chức năng vẫn chưa có biện pháp xử lý triệt để. Mời quý vị và các bạn đón xem phóng sự ngay sau đây. Hàng chục chiếc xe ô tô nối đuôi nhau đỗ chật đường để chờ qua đò.
Còn ở dưới sông, hai chiếc đò vẫn đang cần mẫn làm việc.
Khi có lực lượng cảnh sát đường thủy kiểm tra, toàn bộ việc vận chuyển ô tô bằng đò đã dừng lại.
Lái xe ô tô này cho biết, mỗi lần qua đò ở đây, các lái xe phải nộp phí 50.000 đồng. Ở phà này là hơi cao. Phà này bao tiền ạ? Phà này thường em đi là 50.000. 50.000 một lượt. Vâng, vâng. Cái xe của anh thì lên được mấy xe? Xe em thì một lần thế một xe thôi. Thế nhưng khi được hỏi tại sao lại chở ô tô trong khi bến đò không được phép, chủ đò lại cho rằng.
lái xe ô tô này cho biết mỗi lần qua đò ở đây các lái xe phải nộp phí năm mươi đồng
Khác chỉ được chở người và xe máy. Hàng năm, Sở cũng đã thực hiện việc ký cam kết với các chủ đò về việc chấp hành nghiêm túc quy định về an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Tuy nhiên, do địa bàn rộng nên việc quản lý chưa được chặt chẽ.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung.
Liên tiếp xảy ra các trường hợp tung thông tin giả, không được kiểm chứng, gây hoang mang lo lắng cho xã hội.
điển hình là vào khoảng cuối tháng mười năm hai nghìn mười chín
Trên nhiều trang mạng xã hội xuất hiện video clip dài gần 4 phút có tiêu đề.
Thanh niên giả làm IS đánh bom khiến người dân thành phố Hà Nội sợ phát khiếp.
Ghi lại những hình ảnh một người mặc áo choàng trắng, khăn trùm đầu, ôm một gói giống như thuốc nổ, đặt và quăng vào chỗ đông người.
Trước vấn đề này, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao, Công an tp Hà Nội đã nhanh chóng vào cuộc.
Xác minh được nhóm đối tượng sản xuất đoạn video trên.
Đồng thời triệu tập tới cơ quan cảnh sát điều tra để tiến hành xác minh làm rõ.
Nhìn hai thanh niên này, ai cũng có thể thấy tuổi đời của họ còn khá trẻ.
Tuy nhiên, không ai nghĩ rằng họ chính là chủ nhân của video clip giả danh khủng bố đánh bom gây xôn xao dư luận thời gian qua.
Người mặc áo đen là Nguyễn Thành Nam, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại Thái Bình.
Còn người mặc áo sọc ngang là Vương Sơn Lâm, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thành phố Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Theo tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra, năm 2000.
Sau khi xem đoạn clip có nội dung một.
Nhóm thanh niên nước ngoài đóng giả IS quăng bom vào người dân để trêu đùa trên mạng xã hội.
Nam đã nảy ra ý tưởng thành lập nhóm Monster NTN, theo nghĩa tiếng Anh là quái vật Nguyễn Thành Nam.
Do Nam làm trưởng nhóm và nhiều thành viên khác.
Nhóm này hoạt động với hình thức dựng các clip trò đùa đường phố để đăng tải trên các trang mạng xã hội như YouTube, Facebook.
Nhằm hưởng lợi từ tiền quảng cáo từ các trang này thông qua việc thu hút càng nhiều người theo dõi càng tốt.
Đến cuối tháng 10, đầu tháng 11, các thành viên trong nhóm này tiến hành ghi hình và diễn theo kịch bản, giả danh IS đốt bom kiểu khủng bố để người dân hoảng sợ bỏ chạy.
Mình có xem được một video ở bên nước ngoài thì thấy hay và bọn mình thực hiện lại ý tưởng bên nước ngoài.
Làm việc tại cơ quan chức năng, Nam thừa nhận khi phát tán đoạn clip trên.
Nam và các thành viên trong nhóm đã không lường trước được hệ quả xã hội mà đoạn clip tưởng chừng như trò đùa vô hại này mang lại.
Lúc mà mới đăng lên thì bọn em chưa biết được là nó bị vi phạm như này. Và đọc những cái comment thì ở trên trang của mình thì các bạn cũng chỉ là kiểu bình luận kiểu là xem nó buồn cười thôi. Về sau thì có những trang báo đăng lên thì có những ý kiến trái chiều thì mình mới cảm thấy là những cái đấy.
Thượng tá Hà Thị Hằng, Phó trưởng phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Công an tp Hà Nội cho biết, qua công tác điều tra.
Nhóm đối tượng trên khai nhận chỉ định sản xuất clip mang tính hài hước nhằm câu view.
Tuy nhiên, xét ở khía cạnh an ninh trật tự, đoạn clip trên đã gây ra không ít phản ứng trái chiều trên mạng xã hội nói chung.
Cũng như với tâm lý người dân nói riêng.
Vị nữ phó trưởng phòng lý giải, khi người dân biết đoạn clip trên được làm giả.
Họ sẽ mất đi tính cảnh giác nếu như có trường hợp thật xảy ra.
Việc này sẽ trở nên rất nguy hiểm trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Công an để xác minh thì nhóm đối tượng này thì cũng nói rằng đây là một cái trò đùa thôi để.
Mục đích của nhóm đối tượng này là các bạn trẻ này thì là để câu view, câu like ở trên mạng và hưởng cái tiền quảng cáo.
Ngoài ra thì cũng không có cái mục đích gì khác.
Tuy nhiên thì đối với cái góc độ về an ninh trật tự xã hội.
Thì cái nhóm đối tượng này đã gây ra cái ảnh hưởng lớn tới cái.
An ninh trật tự, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Và khi mà mọi người đã hiểu rằng đây chỉ là làm giả thôi.
Thì nó tạo ra một cái tâm lý không tốt cho người dân.
Nếu như khi mà có cái sự việc này thật xảy ra thật.
Thì người dân sẽ mất cảnh giác và không kịp thời báo cơ quan công an.
Hoặc là cái người dân mất cảnh giác, không nghĩ rằng đấy là thật.
Và nghĩ rằng đấy lại là một trò đùa nữa thì có thể hậu quả xấu nó sẽ xảy ra.
Không phải qua sự việc này người ta mới biết đến việc thông tin sai lệch không được kiểm chứng trên mạng xã hội.
Có ảnh hưởng xấu như thế nào tới dư luận.
Chỉ mới đây thôi, thông tin sai sự thật về một nhóm giáo viên nữ ở Hà Tĩnh.
Đi tiếp khách phát tán trên mạng xã hội Facebook đã khiến không ít người dân hoang mang, bức xúc.
Lực lượng chức năng khẳng định với những trường hợp như thế này.
Cơ quan công an sẽ vào cuộc điều tra, làm rõ và xử lý các đối tượng cố tình đăng thông tin sai lệch.
Gây mất an ninh trật tự trong cộng đồng.
Thì đã có từng có trường hợp là đăng là có trường hợp một cháu bé học mẫu giáo.
Bị bắt cóc ở khu đô thị Văn Quán.
Thì cái vụ việc đó cũng không phải là sự thật, gây ảnh hưởng đến cái an ninh trật tự ở khu đô thị Văn Quán.
Cũng như là hoang mang trong phụ huynh học sinh.
Cũng như là của cái người dân ở cái khu đô thị đó.
Trước cái thông tin sai sự thật như vậy thì trước tiên là phòng PC50 tổ chức công tác nắm tình hình.
Xác minh, thu thập các tài liệu và chuyển các cơ quan chức năng xử lý theo pháp luật.
Tùy theo cái quy định của pháp luật và có những trường hợp là các cơ quan chức năng đã xử lý hình sự.
Và có trường hợp thì xử lý vi phạm hành chính.
Qua sự việc trên có thể thấy rằng những thông tin thiếu tính xác thực như thế này.
Đã khiến nhiều người bị ảnh hưởng về tâm lý.
Cũng như đời sống, đồng thời gây bức xúc hoang mang trong xã hội.
Cơ quan chức năng khẳng định với những sự việc tương tự, lực lượng công an sẽ kiên quyết điều tra.
Làm rõ và xử lý nghiêm các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Đến đây thì chương trình An ninh và Cuộc sống tuần này của chúng tôi cũng xin khép lại.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.